Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những nội dung quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì phiên họp thứ 23 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về ba dự án luật.
Gồm dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi, dự án luật đất đai sửa đổi.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Cùng với đó, cho ý kiến về dự thảo một số nghị quyết.
Trong đó có nghị quyết sửa đổi, bổ sung nghị quyết số 85 2014 QH13 ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Về việc lấy phiếu tín nhiệm, bỏ phiếu tín nhiệm đối với người giữ chức vụ do Quốc hội, Hội đồng Nhân dân bầu hoặc phê chuẩn.
Bên cạnh đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến.
Về các báo cáo đánh giá bổ sung kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2022.
Tình hình triển khai thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024.
Cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm hai nghìn.
Ngay sau phiên khai mạc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã nghe và thảo luận xung quanh một số báo cáo của Chính phủ.
Trong đó, về tình hình kinh tế xã hội những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh.
Có nhiều chuyển biến tích cực trong một số lĩnh vực.
Tuy nhiên, vẫn còn một số bất cập, khó khăn.
Cùng với đó là tình trạng một số cán bộ né tránh, sợ trách nhiệm.
Công tác cải cách hành chính và kỷ cương thì chưa hiệu quả như tôi vừa nói.
Cái tình trạng làm việc cầm chừng, sợ trách nhiệm.
Sợ sai thì là tốt nhưng mà sợ sai đến mức là thiếu trách nhiệm và không chạy việc thì mới là cái đáng sợ.
Nhưng mà cái sợ trách nhiệm và làm việc cầm chừng là một trong những cái tình trạng đang là khá phổ biến.
Có tính chất lan truyền. Vừa rồi thì Chính phủ có công điện là 280 và theo công điện 280 thì có quy định là trong tháng 5 này thì phải báo cáo rõ những cái chuyển biến, những cái tiến bộ, rồi những cái nơi mà làm không tốt.

Xử lý được một số trường hợp là đùn đẩy, né tránh, thiếu trách nhiệm.
Để mà giải quyết cái câu chuyện cầm chừng và cái sợ trách nhiệm hiện nay đang khá là phổ biến ở các cái địa phương, các ngành.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến xung quanh dự án luật các tổ chức tín dụng sửa đổi.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine.
Do Thiếu tướng Ziad Habaris, Bộ trưởng làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì lễ đón.
Và ngay sau lễ đón, Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ trưởng Ziad Habarit dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine tổ chức hội đàm.
Chào mừng ngài Ziad Hab Anre và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Nhà nước Palestine sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa Việt Nam Palestine nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Palestine nói riêng.
Khẳng định chuyến thăm mang ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước kỷ niệm 35 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Palestine.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp.
Đặc biệt là trao đổi đoàn cấp cao để tìm hiểu nhu cầu, tiềm năng hợp tác giữa hai nước trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tăng cường trao đổi thông tin và thúc đẩy phối hợp nghiệp vụ.
Đặc biệt là thông tin về tình hình thế giới và khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Đảm bảo an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác, học tập, lao động, tham quan, du lịch.
Hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia, đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực đào tạo, nâng cao năng lực nghiệp vụ và ngoại ngữ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Ziad H. Andre đã ký bản ghi nhớ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Palestine về phòng chống tội phạm.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự buổi gặp mặt các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Nhân kỷ niệm 65 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh chính trị nội bộ, ngày 10 tháng 5 năm 1958, mùng 10 tháng 5 năm 2023.
Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí lãnh đạo một số đơn vị thuộc Bộ Công an, lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ qua các thời kỳ.
Lực lượng an ninh chính trị nội bộ là một bộ phận hợp thành trọng yếu của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Trong suốt 65 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng an ninh chính trị nội bộ luôn thấm nhuần sâu sắc.
Học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, luôn thể hiện sắc nét, bản lĩnh chính trị, sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Chiến đấu, hy sinh, lập nên những chiến công thành tích xuất sắc, được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao, tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong đó có danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích chiến công của các thế hệ cán bộ Cục An ninh Chính trị Nội bộ đạt được trong 65 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị, thời gian tới, lực lượng an ninh chính trị nội bộ tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, đoàn kết vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin cậy giao phó.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục An ninh Chính trị Nội bộ tiếp tục làm tốt công tác tham mưu, tập trung các giải pháp bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng.
Kiên quyết đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá, các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ vững chắc an ninh chính trị nội bộ, an ninh văn hóa, an ninh thông tin truyền thông.
Chủ động tham mưu, đấu tranh phòng chống các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến.
Tự chuyển hóa, tham nhũng tiêu cực, cùng với đó không ngừng lan tỏa các thông tin tích cực, đấu tranh ngăn chặn tin xấu độc, tin giả, tin sai sự thật, xuyên tạc chống Đảng, nhà nước.
Tiếp tục thông tin về phiên họp toàn thể lần thứ 6 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Vào sáng nay, dưới sự chủ trì của Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban, các đại biểu đã thảo luận và cho ý kiến về dự án luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Dự thảo luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự do Bộ Quốc phòng chủ trì xây dựng gồm 6 chương, 34 điều, quy định về các biện pháp quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Chính sách hỗ trợ, ưu tiên các chương trình đầu tư để phát triển kinh tế xã hội đối với địa phương, cơ quan, tổ chức, hộ gia đình, cá nhân tại địa bàn bị ảnh hưởng lớn.
Chính sách đối với các khu vực bị hạn chế về quyền sử dụng đất và các quyền lợi ích hợp pháp khác do yêu cầu quản lý, bảo vệ, bảo đảm an toàn cho các công trình quốc phòng, khu quân sự.
Tại phiên thảo luận, nhiều ý kiến đồng tình với sự cần thiết ban hành luật.
Cùng với đó, các ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo bổ sung làm rõ một số quy định về quy chế quản lý, công tác thanh tra, kiểm tra, cơ chế giải quyết tranh chấp liên quan đến công trình quốc phòng khu quân sự.
Quy định về việc phối hợp với Bộ Công an, các cơ quan chức năng trong quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Vào chiều ngày 8 tháng 5, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã họp thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trung tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh chủ trì phiên họp.
Dự phiên họp còn có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an thay mặt cơ quan soạn thảo trình bày tờ trình và tiếp thu ý kiến của các đại biểu.
Nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình với tờ trình của Chính phủ với các quy định điều chỉnh tập trung ba chính sách gồm.
Hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Cấp bậc hàm cao nhất đối với một số chức vụ, chức danh của sĩ quan Công an Nhân dân.
Đồng thời khẳng định việc sửa đổi một số quy định của Luật Công an Nhân dân năm 2018 trong thời điểm hiện nay là cần thiết.
Thể chế hóa đường lối chính sách của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân, tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân.
Thực hiện chế độ chính sách đối với lực lượng công an nhân dân, bảo đảm tính thống nhất đồng bộ với quy định của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bên cạnh đó, các ý kiến cũng đề nghị cơ quan soạn thảo cần bổ sung một số báo cáo đánh giá tác động trong hồ sơ dự án luật.
Hiện nay nên có một cái bảng so sánh cho đại biểu Quốc hội nghiên cứu là hiện nay thực hiện theo cái luật cũ.
Vậy thì cái khung hàm và chế độ chính sách, số lượng con người nó như thế này.
Và sau khi luật này nó có hiệu lực thì tác động về mặt số.
Số lượng con người, về tài chính, về dự báo tình hình.
Nó có một cột so sánh như vậy thì chúng tôi cũng sẽ rất là rõ.
Để các đoàn đại biểu có thống nhất chứ về cơ bản thì chúng tôi cũng rất là thống nhất cao.
Thứ hai là đề nghị các đồng chí phải phân tích rõ hơn mà một vài ý kiến nói.
Thì cái sửa đổi luật này nó chỉ tăng sức mạnh của lực lượng công an trong chiến đấu.
Thực hiện nhiệm vụ thôi, không tăng về biên chế là một.
Không tăng về chi phí là hai mà phải chứng minh bằng con số.
Có một vài đại biểu đã nói rồi đấy.
Thì trong tôi đọc này thì chưa rõ lắm.
Tại phiên thảo luận, thay mặt cơ quan soạn thảo.
Trung tướng Lê Quốc Hùng đã giải trình và thông tin thêm xung quanh một số vấn đề đại biểu nêu.
Đồng thời khẳng định, cơ quan soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến đóng góp của các đại biểu.
Tiếp tục rà soát, phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Để hoàn thiện dự án luật trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 5 tới.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn Phú Quốc phải có lộ trình cụ thể.
Mang tính ổn định bền vững.
Đây là chỉ đạo của Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an tại buổi làm việc với Công an tỉnh Kiên Giang.
Về tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố Phú Quốc vào sáng nay, 9 tháng 5.
Tại buổi làm việc, Đại tá Nguyễn Văn Hận, Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang cho biết.
Thời gian qua, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Phú Quốc.
Thường xuyên giả soát quản lý và đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm, không để hình thành mới.
Quản lý chặt chẽ các loại đối tượng thuộc diện quản lý theo nghiệp vụ và quản lý theo quy định pháp luật.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận kết quả bước đầu.
Trong công tác chấn chỉnh lại tình hình an ninh trật tự trên địa bàn Phú Quốc.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang chỉ đạo các sở ban ngành.
Phối hợp giải quyết những bất cập trong quản lý nhà nước về đất đai, xây dựng và xử lý dứt điểm.
Các vụ việc có liên quan đến tình hình an ninh trật tự, tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trên địa bàn thành phố Phú Quốc.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Về thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030 trên địa bàn tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Trong thời gian tới, tổ công tác đề án 06 tỉnh Kiên Giang cần khẩn trương rà soát, phân công cụ thể.
Và chỉ đạo một cách quyết liệt, tìm hướng khắc phục hạ tầng, thiết bị, phần mềm, dữ liệu.
Cổng dịch vụ công trực tuyến đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống, gắn với nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý cư trú, quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, phục vụ phòng chống tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Đối với các khó khăn vướng mắc thuộc thẩm quyền trung ương, tỉnh Kiên Giang phải chủ động liên hệ với cơ quan thường trực.
Là các tổ công tác đề án 06 của chính phủ để được hỗ trợ.